Dự án khu đô thị mới Bắc Việt Trì được Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ chấp thuận đầu tư năm 2000.
Trên diện tích là hơn 61 ha của hơn 100 hộ dân thuộc xã Vân Phú, nay là phường Vân Phú, thành phố Việt Trì.
Tuy được người dân nhiệt tình ủng hộ, sớm bàn giao đất xong đến nay.
Dự án vẫn nằm trên giấy khiến cho cuộc sống của người dân rơi vào tình cảnh đi thì dở mà ở thì không xong.
Có mặt tại khu 3, phường Vân Phú mới thấy hết nỗi khổ cực của người dân nơi đây.
Phần lớn người dân phải sống trong những căn nhà sập sệ, rột nát, chỉ chờ đổ.
Nhiều hộ dân không chịu được cuộc sống này đã phải chuyển đi nơi khác thuê nhà sinh sống.
Do nằm trong dự án treo nhiều năm nên khu 3 giờ đã trở thành khu có nhiều hộ nghèo nhất của phường Vân Phú.
Do đất ở khu 3 Vân Phú Việt Trì nằm trong quy hoạch nên chúng tôi không thể mang sổ đỏ đi vay vốn.
Ngân hàng để phát triển kinh tế và tu sửa lại nhà cửa. Cuộc sống nên càng khó khăn.
Không riêng gì nhà chị Thanh, gia đình ông Tạ Văn Năm còn bi đát hơn.
Cả gia đình bốn thế hệ với 12 nhân khẩu chen chúc trong căn nhà cấp 4 rộng hơn 60 mét vuông.
Đất của gia đình thì rộng, nhưng nhiều năm nay ông không có cách nào để tách đất cho con cái xây dựng nhà cửa.
Chỉ có là sửa sang tu bổ lại.
Chứ không được phép xây dựng trên đời sống.
Của người dân chúng tôi hiện tại bây giờ là rất là khổ cực.
Hiện nay nhà tôi là đang sống bốn thế hệ, diện tích đất vườn có, đất ở có nhưng không thể nào tách được cho con cái.
Một số hộ dân thì cũng là có cái điều kiện thì có thể là thuê nhà.
Nhưng một số hộ dân thì là cố gắng coi như thế là căng ni lông, căng bạt để cho nó khỏi dột để người dân ở tạm bợ qua ngày.
Dự án khu đô thị mới Bắc Việt Trì có quy mô hơn 60 ha này.
Đã để không từ lâu. Sau khi được giao đất, chủ đầu tư không có tiền bồi thường giải phóng mặt bằng, không có tiền đầu tư dự án.
Vì vậy, năm 2012, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ đã thu hồi lại dự án bất động sản này và chuyển giao đất cho Trung tâm Phát triển Quỹ đất của Sở Tài nguyên và Môi trường Phú Thọ quản lý.
Tôi kiến nghị với cơ quan nhà nước là một là nếu thực hiện triển khai thực hiện dự án thì phải khẩn trương thực hiện và có cái quy trình, có thời gian cụ thể.
Nếu không thì đề nghị là sẽ thu hồi và trả lại đất cho dân để dân ta tiếp tục sản xuất rồi là xây dựng nhà ở đảm bảo cuộc sống người dân.
Đến nay, hơn 100 hộ dân nằm trong vùng quy hoạch vẫn đang từng ngày phải sống trong nghịch lý là phải sống nhờ trên chính mảnh đất của mình.
Rất mong tỉnh Phú Thọ sớm có giải pháp để bà con ổn định cuộc sống, yên tâm phát triển kinh tế gia đình.